Thưa quý vị và các bạn, xác định xuất khẩu lao động là giải pháp có hiệu quả để xóa đói giảm nghèo.
Giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho người lao động địa bàn còn nhiều khó khăn.
Trong những năm qua, ngành Lao động Thương binh Xã hội Quảng Trị đã có nhiều đổi mới cách làm.
Để đẩy mạnh công tác xuất khẩu lao động.
Ngoài việc lựa chọn các doanh nghiệp có uy tín, cán bộ phòng chức năng cùng với doanh nghiệp tuyển dụng.
Đã về tận cơ sở để tiếp xúc, tư vấn và giải đáp những thắc mắc của người lao động.
Cũng chính vì thế mà công tác xuất khẩu lao động của tỉnh Quảng Trị đã thu được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, xét về tổng thể thì công tác xuất khẩu lao động tại tỉnh Quảng Trị vẫn còn chưa tương xứng với tiềm năng.
Và còn khá nhiều giải pháp cần thực hiện để nâng cao hơn chất lượng xuất khẩu lao động trong thời gian tới.
Trong chuyên mục Trang địa phương trên sóng truyền hình nhân dân hôm nay.
Kính mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự xuất khẩu lao động, tín hiệu vui và vấn đề đặt ra.
Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện.
Xuất khẩu lao động là chính sách lớn.
Cuộc sống của hàng trăm hộ gia đình. Chỉ trong năm 2017 vừa qua, nguồn thu từ xuất khẩu lao động của địa phương đã đạt hơn 150 tỷ đồng.
Với ông Trần Sông Lô ở thôn 6, xã Giao Hải, huyện Gio Linh.
Xuất khẩu lao động đã thực sự làm đổi đời cho các con ông.
Khi mà nghề biển không còn được thuận lợi như trước đây.
Các con của ông Lô đã tham gia xuất khẩu lao động và đem về nguồn thu nhập đáng kể.
Ở đấy thì làm biển cũng khá vất vả.
Đến giờ từ khi mà ở Quảng Trị.
Vận động con cái đi làm việc ở nước ngoài.
Thì hiện nay gia đình tôi là gồm có 5 đứa đi nước ngoài.
Đứa đi Hàn, còn hai đứa đi Nhật, một đứa đi Đài Loan.
Hôm nay là đem tiền về thì để xây dựng nhà cửa.
Rồi là trả công nợ hoàn chỉnh xong.
Và hôm nay để xây nhà cửa.
Và tôi cũng có vận động thêm trong thôn xóm.
Một nhà từ một người đến hai người để cố gắng đi lao động xuất khẩu.
Để đem đồng tiền về để xây trước xây dựng gia đình, sau nữa là quê hương.
Trong 10 năm trở lại đây, toàn tỉnh có gần 11.000 lượt lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Với tổng số tiền người lao động gửi về cho gia đình ước đạt gần 1.000 tỷ đồng.
Trước thực tế nguồn lao động dồi dào, nhu cầu người lao động ra nước ngoài làm việc ngày càng tăng.
Công tác xuất khẩu lao động được các địa phương xác định là một trong những nhiệm vụ chiến lược và quan trọng.
Để xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt, ở các địa phương vùng núi, xuất khẩu lao động đã giúp cho một bộ phận không nhỏ người dân có công ăn việc làm và thu nhập ổn định.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn là các cái địa phương là vẫn phối hợp chặt chẽ với các cái tổ chức như là phụ nữ này.
Đoàn thanh niên, hội nông dân, hội cựu chiến binh để vận động con em của gia đình họ tham gia cái công tác xuất khẩu lao động.
Một cái điều thứ hai nữa.
Là chúng tôi đang còn tổ chức mời gọi các cái công ty mà xuất khẩu lao động có uy tín để về làm cái công tác là giới thiệu rồi là tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để cho các công ty này tiếp cận với các người dân để vận động họ tham gia xuất khẩu lao động.
Để thúc đẩy việc xuất khẩu lao động phát triển về nhiều mặt.
Tỉnh Quảng Trị đã kêu gọi các doanh nghiệp và đơn vị có uy tín phối hợp mở nhiều lớp tập huấn cho cán bộ.
Giải quyết việc làm cấp huyện, cấp xã, trưởng thôn và người đứng đầu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đoàn thể về công tác tuyên truyền, xuất khẩu lao động.
Đặc biệt đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở vùng miền núi Đắk Rông, lực lượng lao động dồi dào, có sức khỏe nhưng lại thiếu đất và thiếu vốn, thiếu nghề.
Cộng với trình độ văn hóa thấp, nhận thức về hướng đi cho tương lai chưa rõ ràng.
Dẫn đến nhiều thanh niên rơi vào tình trạng thất nghiệp, việc làm bấp bênh, thu nhập thấp.
Khiến họ không thể thoát khỏi cuộc sống nghèo khó.
Vì vậy, xuất khẩu lao động chính là cơ hội để lao động, thanh niên nông thôn có việc làm ổn định.
Và cần thiết có sự quan tâm của các cấp ngành, địa phương, đơn vị để họ có thể đảm bảo các điều kiện thiết yếu khi tham gia.
Chính nhờ việc tuyên truyền sát thực và hiệu quả.
Nên công tác tham gia xuất khẩu lao động đã được nhiều lao động, thanh niên quan tâm và có nhu cầu tham gia.
Trong gia đình của tôi là có anh trai đã.
Đi xuất khẩu lao động rồi nhưng mà tôi đang chưa có.
Nên tôi mong rằng sau này tôi sẽ đi xuất khẩu lao động để tạo công việc làm cho tôi.
Hiện tại lực lượng thanh niên ở xã mà đủ tuổi lao động thì cũng khá đông.
Và đa số hiện nay thì một số các bạn sinh viên ở các trường họ học xong.
Như trung cấp, đại học thì rất nhiều.
Thì được tham gia hội nghị sàn.
Giới thiệu việc làm xuất khẩu lao động.
Tạo điều kiện cho tầng lớp thanh niên.
Họ được theo học và được đi xuất khẩu lao động ở các nước để tăng thu nhập cho gia đình.
Trong thời gian gần đây, việc người lao động tự ý bỏ hợp đồng để cư trú và làm việc bất hợp pháp.
Hoặc hết hợp đồng nhưng không chịu trở về nước còn xảy ra khá phổ biến.
Đa số là ở Hàn Quốc và một số ít diễn ra ở Nhật Bản.
Việc làm này đã vi phạm pháp luật nước sở tại.
Nhiều trường hợp đã bị lực lượng chức năng của nước sở tại.
Bắt giữ, phạt hành chính, trục xuất.
Và nghiêm trọng hơn là làm ảnh hưởng đến uy tín ngành xuất khẩu lao động của Việt Nam.
Phía các nước này có thể sẽ cắt hợp đồng liên kết xuất khẩu lao động.
Và không nhận lao động từ tỉnh Quảng Trị.
Chính vì thế, việc tuyên truyền về xuất khẩu lao động là hết sức cần thiết.
Việc chọn lựa công ty uy tín để tư vấn xuất khẩu lao động là hết sức quan trọng.
Thực tế, Quảng Trị là địa phương có nhiều tiềm năng về lực lượng lao động.
Nhưng trong những năm qua.
Mục tiêu đưa con em đi lao động ở nước ngoài theo hợp đồng chưa đạt được như mong muốn.
Nguyên nhân chủ yếu được xác định ở đây đó là chất lượng lao động thấp.
Thu nhập của người lao động không cao.
Sự quan tâm đầu tư cho người lao động còn chưa nhiều.
Và đặc biệt, đối với lao động, thanh niên nông thôn thì ngoài tuyên truyền.
Các đơn vị tư vấn còn có nhiều chính sách đặc thù.
Em về đây được cán bộ công ty và nhân viên và thầy cô giảng dạy nhiều.
Từ tác phong đến chữ.
Em thấy dần dần mình được trải nghiệm của cuộc sống bên Nhật.
Nên có thể tự tin để qua Nhật làm việc.
Trong thời gian vừa qua, công ty chúng tôi là phối hợp trực tiếp với các ban ngành và các ủy ban xã.
Về trực tiếp tận các thôn bản để tư vấn và làm các hội thảo để tuyển dụng lao động.
Và tư vấn trực tiếp tại từng gia đình, từng hộ gia đình có nhu cầu.
Để là các bạn và gia đình nắm rõ hơn và.
Xuất khẩu lao động là một trong những nhiệm vụ chiến lược quan trọng.
Góp phần giải quyết việc làm, thực hiện mục tiêu xóa đói giảm nghèo nhanh và bền vững.
Vì thế, để nâng cao chất lượng hoạt động đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Đảm bảo số lượng và chất lượng người lao động ra nước ngoài làm việc ngày càng tăng.
Chúng tôi cho rằng nhiệm vụ trọng tâm đó là tập trung chấn chỉnh hoạt động xuất khẩu lao động của doanh nghiệp.
Duy trì, phát triển các thị trường truyền thống, mở rộng thị trường tiếp nhận mới.
Nâng cao chất lượng đào tạo tay nghề, ngoại ngữ, ý thức cho người lao động trước khi cung ứng ra nước ngoài.
Mở rộng đối tượng lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật đi làm việc ở nước ngoài.
Các cấp chính quyền và các địa phương phải làm tốt hơn nữa cái công tác tuyên truyền.
Vận động người dân tham gia vào công tác xuất khẩu lao động.
các cấp chính quyền và các địa phương phải làm tốt hơn nữa công tác tuyên truyền vận động người dân tham gia vào công tác xuất khẩu lao động

Văn hóa.
Xác định xuất khẩu lao động là một trong những nhiệm vụ chiến lược quan trọng, góp phần giải quyết việc làm, thực hiện mục tiêu xóa đói giảm nghèo nhanh và bền vững.
Thời gian qua, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan, ban ngành, đoàn thể các cấp, tích cực triển khai thực hiện luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Theo đó, vấn đề quan trọng là giúp người dân nâng cao nhận thức, nắm rõ thông tin về thị trường lao động ngoài nước, số doanh nghiệp có đủ pháp nhân và được phép tuyển dụng lao động xuất khẩu hoạt động trên địa bàn tỉnh, ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực xuất khẩu lao động và phòng tránh thiệt hại cho người lao động.